Thậm chí là yêu cầu học sinh lớp 9 có học lực kém phải chuyển sang trường tư, trường nghề hoặc là cam kết không thi vào lớp 10 công lập.
Thông tin được đưa ra vào thời điểm các trường trung học cơ sở đang tổ chức hướng nghiệp cho học sinh cuối cấp trước kỳ thi vào lớp 10.
Ngay sau khi sự việc được phản ánh, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu các đơn vị chức năng phải làm rõ, xử lý nghiêm các vi phạm nêu trên nếu như có.
Và một lần nữa thì câu chuyện về bệnh thành tích trong giáo dục lại trở thành đề tài nóng trong dư luận và cộng đồng mạng.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi trong cư dân mạng ngày hôm nay.
Mới đây, trên mạng xã hội lan truyền thông tin về việc một phụ huynh chia sẻ vấn đề trong nhóm cha mẹ học sinh có con đang học ở Hà Nội.
Cụ thể, nhà trường yêu cầu những học sinh đang học lớp 9 có học lực không tốt phải chuyển trường về các trường tư hoặc làm cam kết không thi vào lớp 10 trung học phổ thông.
Đoạn chat giữa các phụ huynh này.
Được chụp lại và đăng tải lên mạng xã hội khiến cư dân mạng tỏ ra khá bức xúc.
Mặc dù sự việc đang được xác minh, nhưng nhiều ý kiến cư dân mạng khẳng định tình trạng này không phải nay mới có, mà đây chính là biểu hiện của căn bệnh thành tích trong giáo dục.
Thực trạng này diễn ra ở nhiều trường từ nhiều năm nay.
Khóa tôi học thậm chí còn có hình thức giáo dục răn đe, ký biên bản ghi nhớ để học sinh không đăng ký thi vào trường công lập nữa.
Kính mong Bộ Giáo dục chấn chỉnh và xử lý nghiêm.
Những trường hợp có biểu hiện tiêu cực này.
Cũng từ bệnh thành tích mà ra, khi nào loại bỏ được bệnh thành tích thì mới mong giải quyết được.
Định hướng nghề nghiệp chỉ nên là hướng dẫn thôi, chứ không nên là ép buộc.
Thật tội cho các em vừa hăm hở bước vào đời thì bị chính những thầy cô dạy mình làm cho nhụt chí.
Tư duy như vậy thì quá nguy hiểm cho ngành giáo dục, không những làm mất nhuệ khí học tập của các em mà còn làm hoang mang cho quý phụ huynh.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng việc nhà trường, giáo viên có định hướng tư vấn cho các em học sinh lựa chọn ngôi trường phù hợp với năng lực sở trường của bản thân các em là cần thiết.
Tuy nhiên, nếu việc này vì thành tích của nhà trường, giáo viên và mang tính ép buộc thì không thể chấp nhận được và cần dẹp bỏ ngay.
Hướng nghiệp khác với ép buộc. Nếu thật sự có việc yêu cầu cam kết không thi vào trường công thì không thể chấp nhận được.
Dù có khả năng hay không, quyền được học hành vẫn là quyền mà các em phải được.
Cái chúng ta cần làm là cho các em cơ hội công bằng như nhau, chứ không phải tự ý chủ quan quyết định tương lai của các em.
Dù học kém hay giỏi, theo tôi, các em đều có quyền lựa chọn mình thi vào một trong các trường mà các em yêu thích hay mơ ước.
Có thể các em thi sẽ không đỗ, nhưng chúng ta không được quyền ngăn cấm.
Làm như thế chúng ta vô tình hủy hoại niềm tin của các em.
Gieo rắc cho các em tâm lý hoài nghi bản thân và sự tự tin vươn lên trong cuộc sống.
Sau 9 năm, các con có quyền thi vào bất cứ trường nào các con muốn.
Giáo viên và nhà trường không có quyền ngăn cản các con.
Nếu có thực trạng này thì cần dẹp bỏ trong môi trường giáo dục.
Trao đổi trên báo chí về vấn đề này, ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Sở đã nắm được thông tin và đang xác minh sự.
sở đã có văn bản
Sở đã có văn.
Bản gửi cho các trường trung học cơ sở, yêu cầu các trường chấn chỉnh việc tư vấn hướng nghiệp.
Không để tình trạng ép học sinh bỏ thi, học trường tư hay học nghề.
Học sinh có thể có những lựa chọn học nghề, học trường trung học phổ thông tư thục.
Nhưng không có nghĩa là phải bỏ kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập.
Tư vấn định hướng nghề nghiệp để phụ huynh và học sinh có thông tin, lựa chọn tự nguyện, chứ không được phép ép buộc.
Những hứa hẹn nâng điểm để có học bạ đẹp nếu học nghề và học trường trung học phổ thông tư thục.
Nếu có bằng chứng sẽ phải xử lý nghiêm khắc vi phạm, ông Phạm Xuân Tiến cho biết.
Bên cạnh đa số ý kiến bức xúc phê phán các trường trung học cơ sở có những hành động chưa chuẩn mực.
Thậm chí sai như vậy, thì cũng có ý kiến cư dân mạng đặt ra câu hỏi lớn hơn.
Liệu rằng các trường có to gan để làm việc này chỉ vì thành tích?
Hay trong một khoảnh khắc nội bộ nào đó có sự định hướng của ngành giáo dục Hà Nội.
Và có hay không lợi ích chung riêng để các trường tư có lợi thế trong tuyển sinh?
Cộng đồng mạng cũng mong vấn đề này cần phải điều tra làm rõ để minh bạch thông tin đúng sai.
Tránh bất an trong giáo dục và toàn xã hội.
Muốn chống bệnh thành tích trong giáo dục thì mỗi người trong ngành giáo dục cần phải thay đổi, nêu cao nhận thức thì mới thực hiện được. Đông đảo cư dân mạng chia sẻ mong muốn các thầy cô, nhà trường hãy dạy học theo.
điều cao nhận thức khi mới thực hiện được
đồng đảo cơ dân mạng chia sẻ mong muốn các thầy cô
nhà trường hãy dạy học theo mục tiêu tất cả phải học sinh thân yêu
tạo điều kiện cho các em đều được học tập công bằng và phát triển năng lực toàn diện của bản thân
công tác hướng nghiệp cho học sinh lớp chín của các trường trung học cơ sở hiện nay

Trường hợp lái xe bị xử lý do sử dụng chất kích thích và nồng độ cồn.
Khoảng 40% số vụ tai nạn giao thông và 11% số người chết do tai nạn giao thông.
Có liên quan đến rượu bia, chất kích thích.
Con số này cho thấy thói quen sử dụng rượu bia, chất kích thích khi điều khiển phương tiện của người dân.
Vẫn đang ở mức cao, đặc biệt là trong các đợt nghỉ lễ.
Từ thực tế này, trong đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 tới đây.
Đây sẽ là một trong những lỗi vi phạm sẽ được tập trung xử lý triệt để và nghiêm khắc.
Theo đó, công an các tỉnh thành địa phương sẽ xử lý tập trung vào các tuyến địa bàn, khung giờ trọng điểm. Nồng độ cồn là một trong những hành vi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông sẽ được kiểm tra và sẽ được phải xác định từng khu vực, từng vị trí, từng tuyến mà liên quan đến các hàng quán, những người mà điều khiển phương.
Tiện sau khi sử dụng rượu bia để chúng tôi xử lý từng khung giờ và từng cái thời điểm đảm bảo và lấy hiệu quả, lấy phòng ngừa nhưng mà hiệu quả công việc, cái tính cưỡng chế cao và cái vi phạm tai nạn do sử dụng rượu bia phải giảm trong đợt này.
Thời điểm trước và sau đợt nghỉ lễ luôn là thời gian cao điểm người dân đi lại, di chuyển giữa các tỉnh thành.
Lưu lượng phương tiện tăng, nhu cầu vận tải tăng và cũng là thời điểm những hành vi méo mó của hoạt động vận tải khách gia tăng đột biến.
Tuyến vành đai 3, hoạt động xe dù bến cóc dọc tuyến này từ lâu đã gây nhiều bức xúc cho dư luận.
Những hàng dài xe dù bến cóc chiếm hết phần đường sát các vỉa hè, liên tục ra vào, cắt ngang cản trở dòng phương tiện.
Nguy cơ tai nạn và ủn tắc giao thông luôn tiềm ẩn.
Đây cũng là một trong những lỗi vi phạm chính sẽ được tập trung xử lý triệt để trong thời gian cao điểm này. Đảm bảo lực lượng tại các nút vị trí giao thông quan trọng, nút giao thông tại các vị trí cửa ngõ ra vào nội thành, đặc biệt là các vị trí bến xe như bến xe Mỹ Đình. Và trong cái việc bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát, đồng thời là kết hợp việc tập trung xử lý các trường hợp vi phạm như là các trường hợp xe khách, xe taxi dừng đỗ đón trả khách sai quy định, từ đó tiềm ẩn cái nguy cơ là gây ùn tắc giao thông để đảm bảo cái việc giao thông thông suốt cho người dân phục vụ trong cái kỳ nghỉ lễ sắp tới. Theo dự báo của lực lượng chức năng, đợt nghỉ lễ sắp tới, nhu cầu vận tải của người dân sẽ tăng đột biến so với 2 năm trở lại đây. Rất dễ phát sinh các vi phạm của hoạt động vận tải khách như nhồi nhét chở quá số người quy định. Bởi hiện nay, tình hình dịch bệnh giữa các tỉnh thành đã được kiểm soát, thời gian nghỉ lễ năm nay cũng kéo dài tới 4 ngày liên tục.

bởi hiện nay tình hình dịch bệnh giữa các tỉnh thành đã được kiểm soát

người dân có xu hướng đi du lịch đi chơi nghỉ dưỡng giữa các tỉnh thành